Danh tính nam thanh niên được xác định là Nguyễn Xuân Minh, chú ở xã Buôn Chiết, huyện Lắc, chủ nhà trọ Tiến Thành, đường Nguyễn Tất Thành cho biết.
Trước đó, anh Minh cùng vợ ở nhà nghỉ và xảy ra cãi vã. Đến khoảng 22 giờ 15 phút cùng ngày, cặp vợ chồng ra khỏi phòng, vừa đi vừa la hét lớn tiếng có lựu đạn, đồng thời ném một vật màu đen xuống đường khiến nhiều người dân hoảng loạn.
Mặc dù anh Minh được lực lượng chức năng khuyên can, nhưng anh này vẫn tiếp tục ném một vật tương tự nhưng vẫn không phát nổ.
Cùng lúc này, anh Minh ném quả mìn thứ ba thì có xe tải mang biển kiểm soát 92C 04930 do tài xế Phạm Thế Duy 27 tuổi, trú huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam điều khiển, lưu thông theo hướng về trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột, cán ngang qua gây tiếng nổ lớn.
Thấy thế anh Minh rút chốt thêm một quả mìn, gây ra tiếng nổ kinh hoàng. Sau tiếng nổ lớn, anh Minh tử vong tại chỗ. Vụ nổ cũng khiến Đại tá Phạm Minh Thắng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk và một người dân bị thương.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý.